Quán triệt thực hiện nghiêm túc nghị quyết số 11 của Bộ Chính trị về công tác luân chuyển cán bộ lãnh đạo.
Quản lý trong nhiệm kỳ 2016-2020, Long An đã luân chuyển 170 cán bộ chủ chốt ở ba cấp, tỉnh, huyện và xã.
Mang lại hiệu quả tích cực, góp phần khắc phục những hạn chế trong công tác cán bộ.
Phát huy tính sáng tạo, chủ động và tâm huyết, trách nhiệm của đội ngũ cán bộ.
Qua 4 năm thực hiện nghị quyết 11 NQTU, Long An đã luân chuyển 170 trường hợp.
Trong đó, tỉnh luân chuyển về huyện bố trí bí thư, phó bí thư, chủ tịch, phó chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp huyện 28 trường hợp.
Huyện, thị xã, thành phố luân chuyển về xã, phường, thị trấn là 68 trường hợp.
Xã phường thị trấn về huyện, thị xã, thành phố là 25 trường hợp, từ xã này sang xã khác là 9 trường hợp.

nội bật nhất là đã bố trí mười bốn trên mười năm bí thư cấp huyện không phải là người địa phương